cách ly tập trung tại bệnh viện một trăm tám mươi người hai
cách ly tập trung tại cơ sở khác sáu một trăm bốn mươi sáu người năm mươi năm

Quả xét nghiệm âm tính lần 1 với SARS-CoV-2 là 6 ca, 2%. Số ca có kết quả xét nghiệm âm tính lần 2 trở lên với SARS-CoV-2 là 14 ca, chiếm 5%. Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 11.130 người, trong đó cách ly tập trung tại bệnh viện 180 người, 2%, cách ly tập trung tại cơ sở khác 6.146 người, 55%, cách ly tại nhà, nơi lưu trú 4.804 người, 43%. Thưa quý vị, đại dịch COVID-19 đã đặt ra yêu cầu cấp bách trong công tác bảo hộ công dân.
Đối với bà con đang sinh sống, học tập và làm việc tại nước ngoài.
Trong bối cảnh đó, Việt Nam đã coi công tác bảo hộ công dân.
Là một trong những công tác đối ngoại quan trọng.
Và được ưu tiên cao nhất.
Trong thời điểm dịch vẫn đang diễn biến phức tạp trên toàn thế giới. Trong thời gian qua, các cơ quan chức năng Việt Nam đã phối hợp thực hiện nhiều chuyến bay để đưa người Việt Nam ở nước ngoài về nước trong nỗ lực bảo hộ công dân trước tình hình phức tạp của dịch bệnh. Ngày 9 tháng 5 đã có 276 công dân được đưa từ Vancouver, Canada về nước. Trước đó, ngày 7 tháng 5, chuyến bay đặc biệt từ thành phố San Francisco, Hoa Kỳ đã chở hơn 340 công dân Việt Nam.
Nhà an toàn. Các chuyến bay hiện ưu tiên các đối tượng cần hỗ trợ sớm như trẻ em dưới 18 tuổi, người già, người gặp khó khăn khi ở nước ngoài.
Hiện nguyện vọng và nhu cầu trở về Việt Nam còn cao.
Đặc biệt khi tình hình dịch bệnh COVID-19 ở trong nước đã được kiểm soát.
Tuy nhiên, các tuyến hàng không vẫn đang hoạt động hạn chế do dịch bệnh.
Trong thời gian tới, dự kiến sẽ có thêm chuyến bay bảo hộ công dân.
Từ các nước như Nga, Tây Ban Nha, Thái Lan, Philippines, Indonesia.
Mọi hành khách trên các chuyến bay về Việt Nam.
Và khi nhập cảnh đều phải tuân thủ các biện pháp y tế chặt chẽ.
Để sớm phát hiện và ngăn chặn nguy cơ dịch bệnh.
Vâng, và để quý vị có thêm thông tin về công tác bảo hộ công dân.
Trong bối cảnh dịch bệnh COVID-19.
Thì chúng tôi đã có cuộc trao đổi với Thứ trưởng Bộ Ngoại giao ông Tô Anh Dũng.
Mời quý vị cùng theo dõi.
Thưa ông, trong thời gian qua khi mà đại dịch Covid-19 có nhiều diễn biến phức tạp.
Thì rất nhiều quốc gia đã áp dụng các biện pháp hạn chế đi lại qua biên giới.
Và đóng cửa các tuyến hàng không quốc tế.
Và điều này thì đương nhiên là ảnh hưởng không nhỏ tới hàng triệu công dân Việt Nam.
Đang sinh sống, học tập và làm việc tại nước ngoài.
Vậy thì các cơ quan ngoại giao của Việt Nam đã làm gì?
Để hỗ trợ công dân Việt Nam trong trường hợp khẩn cấp như vậy.
Bộ Ngoại giao cũng đã chỉ đạo cho các cơ quan đại diện ta bên ngoài.
Tiến hành rất là nhiều các cái biện pháp để mà bảo hộ công dân.
Ví dụ như là lập các cái đường dây nóng, tổng đài bảo hộ công dân là hoạt động 24 trên.
24. Đấy, và.
Triển khai liên hệ thăm hỏi bà con khi mà xảy ra các cái vấn đề.
Mà bị dừng hay mắc kẹt ở sân bay gặp nhiều các cái khó khăn.
Tổ chức các cái kết hợp các cái chuyến bay khi mà kết hợp chở hàng.
Hay là đưa người nước ngoài về nước họ thì cũng đến để đón.
Đưa các công dân của chúng ta mắc kẹt từ các nơi về nước.
Và đến nay thì là.
Trong cái giai đoạn đầu khi bị mắc kẹt thì là chúng ta đã giải quyết.
Và đưa được về khoảng 1.500 công dân ta mắc kẹt tại các sân bay về nước.
Và đến cái giai đoạn sau, tức là từ sau ngày mùng 10 tháng 4.
Khi mà có cái chủ trương của chính phủ liên quan đến cái việc là.
Chúng ta phải xây dựng các cái kế hoạch để mà tổ chức các cái chuyến bay thương mại riêng lẻ.
Để đi một số nước để mà đón các cái bà con.
Công dân của ta ở các nước cũng là bị mắc kẹt với những hoàn cảnh đặc biệt là khó khăn.
Từ mùng 10 tháng 4 đó thì đến nay là Bộ Ngoại giao phối hợp với lại Bộ Y tế, Bộ Quốc phòng, rồi Bộ Giao thông Vận tải.
Chúng ta đã tổ chức là được 9 cái chuyến bay đến 9 nước và đưa được khoảng gần 1.700 người Việt Nam.
Ta nước ngoài có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn về nước.
Trong đó có các cái trường hợp ví dụ như là trẻ em dưới 18 tuổi.
Rồi học sinh, sinh viên mà bị đóng cửa trường học, ký túc xá, không có nơi ăn ở.
Những cái người mà già, ốm đau, có bệnh nền, rồi những cái hoàn cảnh khó khăn.
Vậy thì sắp tới thì chúng ta có tăng số lượng và tần suất các chuyến bay như vậy hay không?
Đây cũng là cái mà băn khoăn của ban chỉ đạo quốc gia cũng như là của chính phủ ở chúng ta.
Tuy nhiên là bối cảnh hiện nay đó thì đất nước của chúng ta thì vẫn còn đang phải thực hiện rất là nhiều biện pháp.
Để ngăn chặn cái nguồn lây nhiễm từ bên ngoài, đấy, để đảm bảo cho cái sức khỏe, cái đời sống của người dân ở trong nước.
Thành ra là cái việc mà chúng ta tiếp nhận về thì cũng phải rất là từ từ.
Cái nguồn lực của chúng ta cũng còn hạn chế.
Cái điều kiện mà về các cái cách ly rồi là.
Tiếp nhận và hỗ trợ y tế cho cộng đồng thì nó cũng phải có khả năng.
Do đó chính phủ mới có một cái chủ trương là trước mắt thì là chúng ta đưa những cái máy bay thương mại.
Nhưng mà riêng lẻ tổ chức cái chuyến đến những cái nơi mà có đông những cái người có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn và cần thiết.
Thế còn lại thì chúng ta vẫn tiếp tục là cũng khuyến cáo rồi động viên.
Bà con ta là cũng yên tâm ở lại.
Đấy là để.
Rồi dần dần sau khi mà.
Thế giới tình hình mà phòng chống dịch ở các nước nó bình ổn dần thì sẽ có các cái chuyến bay thương mại.
Rồi từ đó thì chúng ta sẽ tổ chức tiếp để đưa về trong nước.
Đấy, như vậy thì nó đảm bảo được hài hòa.
Vâng, xin cảm ơn những chia sẻ của Thứ trưởng.
Thưa quý vị, nạn trộm cắp cổ vật ở di tích đã tồn tại từ lâu trên cả nước.
Chưa có dấu hiệu dừng lại.
Với con số là 26 cổ vật bị mất trộm chỉ trong vòng một tháng vừa qua, xảy ra tại huyện Thanh Oai, Hà Nội.
Cũng đã nói lên mức độ báo động của tình trạng này.
Trao đổi với phóng viên truyền hình nhân dân, tiến sĩ Nguyễn Doãn Văn, trưởng ban di tích danh lam thắng cảnh Hà Nội cho biết.
Chỉ thị 05 của Chính phủ về tăng cường quản lý, bảo vệ cổ vật trong di tích đã quy định rõ trách nhiệm của Ủy ban nhân dân cấp xã, phường.
Trong việc bảo vệ di tích trên địa bàn, không khoán trắng cho người dân trông coi.
Trên thực tế, những cổ vật quý bị mất nhưng hầu như không có ai đứng ra chịu trách nhiệm và bị xử lý trước pháp luật.
Người trông coi di tích thường phải giải trình, bị nhắc nhở, còn chính quyền xã, phường luôn lảng tránh trách nhiệm.
Mất di vật hiện vật ở địa phương mà chưa quy kết hay là có nghĩa là chưa quy được trách nhiệm thì như thế chưa đủ.
Mà ở đây chúng ta đã có biện pháp rồi, có cả quyết định, có cả văn bản của các cơ quan chuyên môn rồi.
Nhưng lần này tôi tin là vào cuộc của các cơ quan điều tra của thành phố cũng như là các sở ban ngành.
Đồng bộ vào.
Theo cái sự chỉ đạo của Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố thì chắc chắn sẽ rõ người, rõ việc, rõ trách nhiệm theo cái quy định của thành phố.
Hiện nay, Hà Nội có gần 6.000 di tích thì chỉ một số ít di tích quốc gia làm được việc đăng ký cổ vật.
Còn hầu hết các di tích chưa có sổ theo dõi hay chưa lập hồ sơ khoa học để kiểm kê, bảo quản các di vật, cổ vật.
Nếu được đăng ký kiểm kê mới có các số liệu và hình ảnh tạo cơ sở tìm lại cổ vật khi bị thất thoát hay đánh cắp.
Vì vậy, việc hồ sơ hóa, đăng ký cổ vật là giải pháp cần thiết mà các địa phương phải ưu tiên trong công tác bảo vệ di tích hiện nay.
Sau khi cái thống kê rà soát của các quận huyện xong ấy thì Sở Văn hóa sẽ chỉ đạo các cái phòng ban chuyên môn của sở sẽ phối hợp cùng các quận huyện rà soát, kiểm kê, kiểm đếm tất cả các hiện vật.
Sau đó đánh giá hiện vật, mời các hội đồng chuyên gia đánh giá và có các cái biện pháp kể cả là cái số hóa.
Sở Văn hóa và Thể thao Hà Nội đã có văn bản.
Báo cáo Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội về công tác quản lý di vật, hiện vật và hiện tượng xâm hại di tích trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Trong đó, yêu cầu chính quyền địa phương có tình trạng mất trộm di vật hiện vật mà quá 5 ngày không báo cáo, giải trình sẽ hoàn toàn chịu trách nhiệm trước pháp luật.